Ngày 10 tháng 10, tại vườn hoa thượng đài vua Lý Thái Tổ, thành phố Hà Nội.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Các đồng chí bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung mương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, bộ ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Và một số địa phương, các đồng chí lão thành cách mạng.
Các bà mẹ Việt Nam anh hùng và đông đảo nhân dân thủ đô.
Cách đây 1010 năm, vào mùa thu năm Canh Tuất 1000.
Đức vua Lý Thái Tổ đã quyết định rời đô từ Hoa Lư Ninh Bình về thành Đại La.
Quyết định rời đô của đức vua Lý Thái Tổ đã mở ra thời kỳ phát triển huy hoàng.
Của kinh đô Thăng Long và quốc gia Đại Việt.
Từ mốc son lịch sử đó tới thời đại Hồ Chí Minh quang vinh.
Trải qua 1010 năm với bao thăng trầm của thủ đô và đất nước.
Thăng Long Hà Nội, hình tượng tiêu biểu nhất cho khí phách cha ông.
Hồn thiêng sông núi vẫn luôn vững vàng, hiên ngang.
Xứng đáng là kinh đô của các vương triều, là thủ đô ngàn năm văn hiến.
Anh hùng của cả nước.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội là dịp để tiếp tục khẳng định.
Những phẩm chất cao quý và truyền thống tốt đẹp của thủ đô.
Văn hiến, anh hùng, hòa bình, hữu nghị, sáng tạo.
Những năm qua, kinh tế thủ đô liên tục tăng trưởng ở mức độ cao.
theo hướng nhanh và bền vững, quy mô nền kinh tế năm 2020 đạt 45 tỷ đô la Mỹ.
Thu nhập bình quân 5.420 đô la Mỹ một người, diện mạo thủ đô ngày càng sáng.
Xanh, sạch, đẹp hơn, khang trang, văn minh, hiện đại hơn.
Trong dịp kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội, Đại hội đại biểu lần thứ 17.
Đảng bộ thành phố Hà Nội được khai mạc vào sáng ngày 12 tháng 10.
Là sự kiện chính trị đặc biệt có ý nghĩa quan trọng đối với Đảng bộ và nhân dân Hà Nội.
Theo Bí thư Thành ủy Hà Nội, đại hội định hướng và đề ra mục tiêu xuyên suốt.
Trong những năm tới của Đảng bộ, chính quyền, lực lượng vũ trang và các tầng lớp nhân dân thủ đô.
Đó là gương mẫu xây dựng Đảng bộ và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Khơi dậy ý chí, phát huy truyền thống ngàn năm văn hiến, anh hùng.
Sức mạnh đại đoàn kết toàn dân, đẩy mạnh đổi mới sáng tạo và hội nhập quốc tế.
Xây dựng thủ đô ngày càng giàu đẹp, văn minh, hiện đại nhằm hiện thực hóa khát vọng vươn.